Đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội và đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Sơn La đã có buổi tiếp xúc cử tri tại huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Phát biểu tại cuộc tiếp xúc, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng đánh giá cao kết quả thực hiện các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Sơn La nói chung và huyện Mộc Châu nói riêng, đồng thời trực tiếp trả lời các ý kiến, kiến nghị của cử tri theo thẩm quyền.